Xin được mở đầu bản tin ngày hôm nay với thông tin đáng chú ý về công tác điều tra sai phạm có liên quan đến Phan Văn Anh Vũ.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an vào chiều ngày hôm qua.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành điều tra, giải quyết các vụ án và hành vi vi phạm pháp luật khác của Phan Văn Anh Vũ.
Tức Vũ Nhôm cùng một số tổ chức cá nhân có liên quan tại tp hcm và tp Đà Nẵng.
Quá trình điều tra sai phạm tại các dự án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày 18 tháng 9 năm 2000.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015 xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ra các quyết định khởi tố bị can, áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các bị can về hành vi.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015, bao gồm Nguyễn Hữu Tín, sinh năm 1957, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, hiện trú tại phường Bến Nghé, quận 1, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đào Anh Kiệt, sinh năm 1957, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh, hiện trú tại phường 7, quận Phú Nhuận, Thành phố Hồ Chí Minh.
Lê Văn Thanh, sinh năm 1962, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, hiện trú tại phường 4, quận 3, Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thanh Trương, sinh năm 1974, trưởng phòng đô thị, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, hiện trú tại phường Đông Hưng Thuận, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh việc tiến hành các biện pháp tố tụng trên, tiếp tục mở rộng điều tra sai phạm tại các dự án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ tại thành phố Đà Nẵng.
Chiều tối ngày 18 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng đối với một số cá nhân.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các bị can về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015 bao gồm.
Đào Tấn Bằng, sinh năm 1975, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nay là Bí thư Đảng ủy khối các khu công nghiệp thành phố Đà Nẵng, hiện trú tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Nguyễn Viết Vĩnh sinh năm 1978, nguyên trưởng phòng quản lý đô thị, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nay là Giám đốc Cảng vụ Đường thủy Nội địa, hiện trú tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng. 2. Ra.
Định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở đối với các bị can về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai, quy định tại điều 229 Bộ luật hình sự năm 2015 bao gồm: Nguyễn Văn Cán, sinh năm 1954, nguyên Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, hiện trú tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Phan Xuân Ít, sinh năm 1954, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, hiện trú tại phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng. Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã có các quyết định phê chuẩn.
Các quyết định tố tụng nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Chuyển sang thông tin liên quan đến vụ 7 người chết, 5 người hôn mê vì sốc thuốc.
Tại lễ hội âm nhạc ở công viên nước Hồ Tây, Hà Nội.
Công an tp Hà Nội ngày hôm qua đã khởi tố vụ án hình sự với các tội.
Chưa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy và lôi kéo người khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Như tin đã đưa, vào tối ngày 16 tháng 9, lễ hội âm nhạc mang tên Du hành tới mặt trăng.
Được tổ chức tại công viên nước Hồ Tây, ước tính gần 5.000 người tham gia.
Khi kết thúc chương trình đã có 12 người bị ngất được đưa đi cấp cứu trong tình trạng hôn mê.
Sau đó cơ quan chức năng xác nhận 7 người chết và 5 người khác đang hôn mê.
Trong số này có 3 cô gái, những trường hợp tử vong đều có phản ứng dương tính với ma túy.
Theo nhiều nhân chứng, bóng cười được bán công khai tại lối vào nơi tổ chức.
Công an tp Hà Nội cũng đã thu được nhiều chất nghi là ma túy tại hiện trường.
Hiện tại, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Đang tích cực phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố.
Tổ chức điều tra sớm làm rõ vụ án, xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Vậy ai biết thông tin liên quan đến vụ án đề nghị cung cấp cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.

Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án giết người.
Đối với bị cáo Phạm Quốc Cường, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Theo cáo trạng, mặc dù đã có vợ con nhưng Cường có qua lại với chị Lê Thị Mai.
Chú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Ngày 17 tháng 10 năm 2017, sau khi đi uống rượu về, hai người xảy ra cãi nhau.
Sẵn có men rượu, Cường đã lấy con dao đâm nhiều nhát vào cổ chị Mai.
Làm nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau đó Cường khóa trái cửa cố thủ trong nhà, buộc lực lượng công an phải phá cửa.
Khống chế đưa Cường về công an huyện.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Quốc Cường 17 năm tù giam.
Bồi thường thiệt hại 92 triệu đồng chi phí mai táng và 50 tháng lương cơ bản cho người bị hại.
Trong khi đó, 10 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long dành cho bị cáo Lâm Hồng Sơn.
Trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ về tội.
Cố ý gây thương tích tại phiên xét xử phúc thẩm.
theo cáo trạng vào trưa ngày mười hai tháng mười một năm hai nghìn mười ba
Do có mâu thuẫn từ trước với nhóm bạn của Nguyễn Trí Tâm, trú tại thị xã Bình Minh.
Sơn thủ sẵn một cây kéo cùng với nhóm bạn của mình đi tìm nhóm của Tâm để trả thù.
Khi hai bên gặp nhau đã xảy ra xô xát đánh nhau.
Sơn đã dùng cây kéo mang theo đâm hai nhát vào người anh Tâm.
Làm nạn nhân bị thương nặng và tử vong ngay sau đó do mất máu cấp.
Được biết, Sơn là đối tượng đã có một tiền án 20 năm tù về tội giết người và cướp tài sản.
Công an tp Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an huyện Hóc Môn.
Để điều tra làm rõ nghi án một phụ nữ bị chồng sát hại.
Sau đó hung thủ cắt tay tự sát nhưng bất thành.
Cụ thể vào trưa ngày 17 tháng 9, con gái của hai vợ chồng này đi làm về.
Thì phát hiện người mẹ tên Liễu, 48 tuổi, nằm bất động trên sàn nhà.
Kế bên là người cha tên Khánh ngoài 50 tuổi.
Nằm thoi thóp. Cả hai nạn nhân đều có nhiều vết thương trên người.
Bà Liễu được xác định đã tử vong, riêng ông Khánh được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường để tiến hành điều tra.
Theo người dân, thời gian gần đây vợ chồng ông Khánh bà Liễu thường xuyên xảy ra tranh cãi.
Lại một mâu thuẫn gia đình khác cũng dùng bạo lực để giải quyết, vụ việc xảy ra tại Hạ Long, Quảng Ninh.
Vào sáng ngày hôm qua, Công an thành phố Hạ Long đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Dương Văn Tuyến.
Trú tại phường Việt Hưng, thành phố Hạ Long về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra của công an thành phố Hạ Long, do nghi ngờ vợ có tình cảm với người đàn ông khác.
Ngày 12 tháng 9, Tuyến đến bệnh viện Bãi Cháy nơi chị vợ làm việc.
Nói giải quyết chuyện tình cảm.
Chị Hạnh đã đồng ý đi theo, sau đó Tuyến chở chị Hạnh vào nghĩa trang Hà Khẩu.
Phường Hà Khẩu, thành phố Hạ Long.
Tại đây thì Tuyến đã dùng tay chân đấm đá vào mặt và cắt trụi tóc của nạn nhân.
Hậu quả làm chị Hạnh bị chấn thương ở vùng đầu, mặt, chân.
Phải đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích 12.
Vâng, thưa quý vị, những đau đớn về thể xác, những tổn thương về tinh thần kéo dài.
Thậm chí là cả những cái chết thương tâm là hậu quả của nạn bạo lực gia đình.
Đáng chú ý thì không chỉ sử dụng bạo lực để giải quyết mâu thuẫn.
Nhiều đối tượng còn có hành vi là phóng hỏa đốt nhà.
Đây không những là cố ý giết người mà còn gây nguy hiểm cho nhiều người khác.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại tỉnh Quảng Ngãi.
Địa phương mà lâu nay xảy ra không ít vụ đốt nhà, án mạng nghiêm trọng do hành vi bạo lực gia đình.
Cuối tháng 8 năm 2018, đối tượng Huỳnh Ngọc Thông, 22 tuổi, xã Tịnh Ấn Tây.
Thành phố Quảng Ngãi về nhà hỏi tiền nhưng cha mẹ không đáp ứng.
Đã dùng hung khí đuổi đánh cha mẹ.
Đối tượng đã rút bình ga phóng hỏa đốt nhà, thiêu rụi nhiều căn phòng và các tài sản có giá trị.
Còn ông Hồ Văn Hiền, 53 tuổi, ở xã Trà Trung, huyện Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi.
Thường nhậu vào thì ghen tuông, bạo hành vợ.
Ngày 11 tháng 9 vừa qua, sau khi nhậu say về nổi chuyện ghen.
Ông Hiền đã dùng lửa đốt căn nhà của mình.
Ngôi nhà đã bị cháy rụi và sập hoàn toàn.
Những lần trước chồng tôi chỉ đánh tôi thôi, nhưng lần này chồng say dùng lửa đốt cháy hết nhà.
Bây giờ bốn mẹ con tôi không biết ở đâu.
Lâu nay tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra không ít vụ đốt nhà, án mạng nghiêm trọng do hành vi bạo lực gia đình của người chồng gây ra.
Qua đó cho thấy những mâu thuẫn gia đình kéo dài, nạn rượu chè say xỉn.
Là nguyên nhân chủ yếu dẫn tới sự leo thang về bạo lực gia đình hay hành vi đốt nhà. Nói chung là trên địa bàn xã Trà Trung thì các đối.
Mà lười lao động và uống rượu rất là nhiều. Mà trường hợp với đối với ông Hồ Văn Hiền ở tổ 7 thôn Vàng á, mà đốt nhà thì đây là chưa từng xảy ra.
Nhưng cái đây là cũng một bài học để cho công an xã và các ban ngành hội đoàn thể xã.
Để tuyên truyền vận động nhân dân nhận thức được về cái tác hại và vụ việc xảy ra như thế.
Ở các xã vùng sâu vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Do nhận thức pháp luật thấp khiến tình trạng này đang diễn ra khá phổ biến.
Nếu không sớm có biện pháp ngăn chặn.
Thì rất dễ xảy ra những vụ án nghiêm trọng.
Tiếp tục với một thông tin đến từ An Giang.
Với hành vi bắt người trái pháp luật, Phan Văn Cường, trú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Và Nguyễn Hiếu Nghĩa, chú tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng tháng 6 năm 2018.
Cường có bạn gái sinh năm 2001.
Sau đó bị gia đình bạn gái phản đối.
Cường đã nảy sinh ý định bắt cóc bạn gái để chung sống tại tỉnh Kiên Giang.
Sau đó đối tượng lên kế hoạch và nhờ Nghĩa phối hợp giúp đỡ.
Tham gia kế hoạch này còn có Lê Tuấn Duy, bạn của Cường.
Tuy nhiên, trong quá trình khống chế bắt cóc nạn nhân lên xe ô tô cùng Cường bỏ trốn.
Thì gặp phải sự chống cự quyết liệt của nạn nhân.
Các đối tượng sau đó đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Riêng Duy được gia đình bảo lãnh cho về nhưng vẫn bị áp dụng các biện pháp điều tra.
Với hành vi trộm cắp dây cắp điện, đối tượng Trịnh Viết Công.
Trú tại huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó tại khu đô thị Nam Vĩnh Yên thuộc phường Khai Quang.
Công và đồng bọn đã trộm cắp 200 kg dây cắp điện của một công trình đang xây dựng.
Sau đó đem bán được 19 triệu đồng chia nhau tiêu xài cá nhân.

Ngoài vụ trộm cắp trên, Công cùng đồng bọn đã gây ra ba vụ trộm cắp dây cắp điện khác.
Tại địa bàn phường Khai Quang và xã Thanh Chủ.

Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Tô Văn Hưng, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại thôn Trung Thành.
Xã Cộng Hòa, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Trần Đức Thọ, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại xã Đức Phong, huyện Mộ Đức.
Tỉnh Quảng Ngãi, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình ra quyết định truy nã.
Về hai tội trộm cắp tài sản và trốn phân trại cải tạo.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy bóng ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
Hoặc 6923 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.